Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 đã lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan đợt 2.
Trước đó, trong đợt 1 đã có 29 cán bộ y bác sĩ đến Nam Sudan vào ngày 20 tháng 11 và đến nay đã bắt đầu những ngày làm việc đầu tiên.
Trong đợt 2 này, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 lên đường đến Nam Sudan với quân số là 30 người.
Sau cả hai đợt, bệnh viện đã có đầy đủ quân số là 63 người theo quy định của Liên Hợp Quốc.
Cũng trong đợt hai này, chính phủ Australia tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phương tiện vận chuyển.
Sau khi đến Nam Sudan, máy bay này sẽ quay trở lại Việt Nam chở theo những cán bộ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 đã kết thúc nhiệm kỳ một năm tại phái bộ này trở về Việt Nam đợt thứ hai.
Trước đó, 31 cán bộ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 đã về Việt Nam đợt 1 vào ngày 21 tháng 11 vừa qua.